Thanh tra Bộ Công an vừa có thông báo về việc thay đổi trụ sở làm việc và số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận xử lý tin phản ánh tiêu cực tham nhũng của cán bộ chiến sĩ công an.
Theo đó, năm 2022, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ, Thanh tra Bộ Công an đã chuyển trụ sở về số 99 Nguyễn Tuân.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Đồng thời thanh tra bộ chuyển sang sử dụng số điện thoại 0692 32.
để thay thế số điện thoại sáu trăm chín mươi hai ba trăm bốn mươi hai năm trăm chín mươi ba
Thanh tra Bộ trân trọng thông báo đến thủ trưởng công an các đơn vị địa phương biết và đề nghị.
Thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo niêm yết công khai số điện thoại theo đường dây nóng Bộ Công an.
Số điện thoại 0692 326 555, thay số điện thoại 0692 342 593.
Để tiếp nhận tin phản ánh về những hiện tượng tiêu cực tham nhũng của cán bộ chiến sĩ công an.
Tại các điểm tiếp nhận hồ sơ, giải quyết các thủ tục hành chính của công an các đơn vị địa phương.
Để cơ quan tổ chức cá nhân biết và thực hiện.
Quá trình thực hiện nếu có khó khăn vướng mắc, đề nghị trao đổi với Thanh tra Bộ Công an qua phòng 7 để phối hợp.